Hưởng ứng lời kêu gọi hiến máu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đoàn Thanh niên, Hội Cựu chiến binh, Công đoàn viên chức Tp Hcm đã tổ chức đợt hiến máu tình nguyện.
Với thông điệp hiến máu an toàn, chung tay đẩy lùi COVID-19.
Chương trình diễn ra trong 3 ngày 20, 21 và ngày 23 tháng 4 với sự tham gia của hơn 700 cán bộ, công chức.
Viên chức, người lao động từ 69 đơn vị trong khối dân chính đảng tp hcm.
Người đến hiến máu sau khi làm thủ tục sẽ được kiểm tra thân nhiệt, khử khuẩn.
Sau đó sẽ được khám sức khỏe và sàng lọc, hiến máu nếu đủ tiêu chuẩn.
Đây là hoạt động khắc phục tình trạng thiếu lượng máu nghiêm trọng trong thời gian phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời lan tỏa hình ảnh, ý nghĩa cao đẹp của hiến máu tình nguyện đến người dân.
Cùng tham gia các hoạt động xã hội, từ thiện, sẽ chia giọt máu yêu thương.